Trong buổi làm việc với các ban ngành và Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử lý nghiêm những cán bộ vi phạm.
Các quy định của nhà nước trong quá trình thực thi công vụ làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trung tâm kinh tế lớn nhất của cả nước với gần 13 triệu người.
Những năm gần đây, kinh tế của thành phố có mức tăng trưởng khá cao từ 8,2% đến 8,7.
Thu ngân sách hàng năm đạt 360.000 tỷ đồng, thu hút đầu tư nước ngoài đạt 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, bình quân một năng suất lao động của một cán bộ công chức, viên chức và người lao động tăng 2,7% so với mức bình quân của cả nước.
Tuy vậy, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, không ít những cán bộ vi phạm nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng các quy định của nhà nước.
Về đấu thầu các dự án đầu tư, đấu thầu tài nguyên đất, nhà ở thuộc diện quản lý của nhà nước, giải phóng mặt bằng.
Trong đó, tuyến đường sắt đô thị Bến Thành Suối Tiên cũng không thực hiện đúng quy định nên hiện nay Quốc hội không bố trí được nguồn vốn. Năm nay thì thông qua 1.500 cái ý kiến của nhân dân đấy, thì chúng ta xử lý 97 đảng viên về kỷ luật, từ khiển trách cho đến là khai trừ. Làm công chức là tự nguyện chứ không bắt buộc. Thấy không làm nổi, không đáp ứng nhu cầu thì mình thôi, mình tự xin làm lại cái việc khác hoặc là chúng ta tính con đường khác. Chứ thành phố không.
Chở được, doanh nghiệp không chở được. Các vi phạm có hiện tượng của lợi ích nhóm, cục bộ, địa phương trong quá trình thanh tra kiểm tra của các cơ quan chức năng cũng phát hiện và có biết.
Nhưng nể nang, ngại va chạm, không đấu tranh góp ý xây dựng để vi phạm sau lại tiếp tục tái diễn ở các mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Ông Tất Thành Cang từ phong trào thanh niên cũng có công đóng góp, nhưng vì không rèn luyện và không nhớ những cái điều mà những người kháng chiến như chúng tôi.
Không khi nào quên. Khi giải phóng rồi đó, sau 30 tháng 4 75, lãnh.
ông tất thành cang từ phong trào thanh niên cũng có công đóng góp nhưng vì không rèn luyện và không nhớ những cái điều mà những người kháng chiếc như chúng tôi
Luôn luôn, luôn luôn nhớ cái lời Bác Hồ dạy. Vì không nghe sao được là bởi vì chính Bác là cái người đem lại độc lập tự do cho đất nước.
Ngoài xử lý nghiêm minh những cán bộ vi phạm, Thành ủy cũng yêu cầu các cán bộ các cấp phải không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, học tập tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời, nếu cảm thấy mình không đủ năng lực để thực thi trách nhiệm, nhiệm vụ được giao, báo với tổ chức để bố trí công tác khác phù hợp hơn.